Và các bạn, bây giờ là bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Ngày hôm nay tại hội nghị sơ kết 6 tháng.
Công tác bảo đảm an toàn giao thông, Phó Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu ba tỉnh Đắk Lắk, Kon Tum và Đắk Nông phải.
Điều tra xử lý nghiêm các đối tượng ném đá xe khách gây lo lắng và bức xúc trong quần chúng nhân dân. Theo báo cáo của ông Nguyễn Đức Tuy, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum, trong thời gian qua, trên quốc lộ 14 đã xảy ra 4 vụ ném đá xe khách. Qua điều tra, lực lượng chức năng đã tiến hành xử lý hành chính và giáo dục tại địa phương một số em có tuổi đời từ 11 đến 12 tuổi. Trong khi đó, lãnh đạo tỉnh Đắk Lắk cho biết, năm 2014 đã xảy ra 9 vụ ném đá xe khách, bắt giam 16 đối tượng và xử lý hành chính 3 đối tượng. Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng vừa bắt khẩn cấp đối tượng Trần Văn Út, sinh năm 1982, trú tại thành phố Bảo Lộc về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình bắt và khám xét, lực lượng công an đã thu giữ gần 11 gram heroin.
Úc khai nhận đã mua số heroin trên tại thành phố Hồ Chí Minh, đưa về chia nhỏ bán cho các con nghiện để kiếm lời.
Ngoài việc mua bán trái phép chất ma túy, Út còn đang bị công an thành phố Bảo Lộc điều tra về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có trong các vụ án khác.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã tống đạt.
Quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Trương Văn Hùng, trú tại huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre về hành vi giết người.
Do có mâu thuẫn trong việc tranh chấp đất đai với em ruột của mình là Trương Văn Phúc, sinh năm 1969.
Khoảng 20 giờ ngày 26 tháng 6, Hùng và Phúc đã xô xát sau khi cả hai đều uống rượu.
Hùng và Phúc dùng dao xông vào chém nhau khiến cả hai đều bị thương nặng.
Dù được gia đình đưa đi cấp cứu nhưng Phúc đã tử vong do mất nhiều máu.
Hùng đã hồi phục sức khỏe sau khi được điều trị tại bệnh viện.
Đến chiều qua, Hùng bị cơ quan công an bắt và tiến hành các thủ tục tố tụng theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Phục Hòa, tỉnh Cao Bằng vừa phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Tà Lùng.
Bắt giữ Đinh Văn Diện và Nguyễn Thị Lan Chi cùng chú tại tỉnh Cao Bằng.
Khi hai đối tượng đang vận chuyển 149 kg pháo lậu từ Trung Quốc về Việt Nam tiêu thụ.
Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận đã mua số pháo trên từ Trung Quốc đem về Việt Nam bán kiếm lời.
Từ lời khai của Diện, tổ công tác tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở và thu giữ hai bao tải chứa pháo do Trung Quốc sản xuất.
Hiện công an huyện đang tiếp tục điều tra vụ việc.
Tin thế giới.
Reuters ngày hôm qua dẫn các nguồn tin quan chức Pakistan thông báo nước này mới đây đã tiêu diệt tên Abdali.
Chỉ huy cấp cao của mạng lưới khủng bố quốc tế Al-Qaeda cùng với ba phiến quân.
Trong một cuộc truy quét tại tỉnh Punjab, miền đông của nước này.
Phát biểu với báo giới, một quan chức tỉnh Punjab cho biết cảnh sát và lực lượng chống khủng bố Pakistan.
Đã bao vây một ngôi nhà ở thị trấn Ferozewala, cách thủ phủ Lahore của tỉnh Punjab khoảng 18 km về phía bắc.
Tiêu diệt 4 phiến quân và bắt giữ hai đối tượng.
Abdali, một trong 4 phiến quân bị tiêu diệt, là chỉ huy cấp cao của mạng lưới Al-Qaeda ở Pakistan.
Cũng theo hãng Reuters đưa tin vào ngày hôm qua, quân đội Ai Cập thông báo hơn 100 chiến binh.
Và 17 binh sĩ đã thiệt mạng trong vụ tấn công ở chốt kiểm soát quân đội ở phía bắc Sinai.
Tổ chức IS có liên kết với Ai Cập đã lên tiếng nhận trách nhiệm vụ tấn công này.
Và tuyên bố đã tấn công vào 15 cứ điểm an ninh, thực hiện 3 vụ đánh bom tự sát.
Một tuyên bố của quân đội cho hay cuộc nổi dậy lần này nhắm vào thị trấn Seit Zuweid và Rafah.
Và quân nổi dậy đã dùng các chiếc xe hơi chứa bom cùng rất nhiều loại vũ khí khác nhau.
Trong số 17 binh sĩ của quân đội Ai Cập thiệt mạng có 4 quan chức, đồng thời có 13 binh sĩ khác bị thương trong trận chiến. Quý vị vừa theo dõi bản tin thời sự 120 giây của truyền hình Công an Nhân dân. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin sau. Xin kính chào tạm biệt.